Liên quan đến vụ việc cảnh sát giao thông bị xe đâm tử vong trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với Hoàng Văn Trường, chú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội danh chống người thi hành công vụ.
Theo lời khai ban đầu của Trường, người đã có hành vi đâm khiến cảnh sát giao thông trọng thương và tử vong.
Khoảng 9 giờ ngày 30 tháng 11, Trường điều khiển xe máy chở theo Trương Văn Đạo đi vào đường cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Khi đi đến km 66, đoạn qua xã Quyết Thắng, thành phố Thái Nguyên, thì Trường nhìn thấy tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Đồng chí Trần Văn Vang ra tín hiệu cho Trường giảm tốc độ, dừng xe vào lề đường.
Do biết mình đi vào đường cấm và không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, sợ bị xử lý nên Trường đã tăng ga đâm thẳng vào đồng chí Vang.
Do thương tích quá nặng, đồng chí Vang đã tử vong.